Trước tình trạng dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, ngành y tế Đắk Lắk vừa tổ chức diễn tập phương án tiếp nhận, vận chuyển, khoanh vùng cách ly y tế nhằm nâng cao khả năng ứng phó với dịch bệnh.
Mặc dù chưa ghi nhận ca bệnh nào, tuy nhiên tỉnh Đắk Lắk tiếp tục tuân thủ các nguyên tắc cơ bản của chống dịch, ngăn chặn phát hiện, cách ly, khoanh vùng dập dịch và sẵn sàng các phương án ứng phó với những diễn biến mới theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ.